Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Quốc hội cho biết theo dự kiến phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 5 tại phòng Tân Trào, nhà Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn phát biểu khai mạc và cùng các Phó Chủ tịch Quốc hội thay phiên điều hành nội dung phiên họp.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cho biết, phiên họp thứ 33 dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến xem xét quyết định 14 nhóm nội dung và cho ý kiến bằng văn bản đối với 5 nhóm nội dung.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tập trung cho ý kiến về các nội dung dự kiến trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7.
Về vấn đề quan trọng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với 4 nội dung, gồm quy hoạch không gian biển quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
Việc phân bổ kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn ngân sách nhà nước giai đoạn 2021-2025 và kế hoạch vốn năm 2024 cho các nhiệm vụ dự án sử dụng nguồn tăng thu ngân sách trung ương năm 2022 đã hoàn thiện thủ tục đầu tư.
Việc phê chuẩn văn kiện gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP của Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland, nội dung này mới được bổ sung vào chương trình phiên họp.
Tiếp đó, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023.
Tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Ủy ban Kinh tế cơ bản tán thành với báo cáo của Chính phủ dưới sự lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng mà trực tiếp, thường xuyên là Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Sự đồng hành giám sát hiệu quả của Quốc hội, sự chỉ đạo điều hành quyết liệt sâu sát của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, sự ủng hộ của nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Tình hình kinh tế xã hội nước ta năm 2023 đã vượt qua nhiều khó khăn thách thức, cơ bản đạt được kết quả tích cực, khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Có 10 trên 15 chỉ tiêu chủ yếu đạt và vượt kế hoạch đề ra.
Điểm sáng nổi bật nhất của năm 2023 là công tác giải ngân vốn đầu tư công và phát triển cơ sở hạ tầng.
Tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công năm 2023 đạt 93% kế hoạch, về số tuyệt đối cao hơn khoảng 132.000 tỷ đồng so với năm 2022.
Qua đó đưa một lượng lớn vốn ra nền kinh tế, giải quyết đầu ra cho nhiều ngành lĩnh vực, tạo việc làm, hỗ trợ tăng trưởng sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh những kết quả tích cực nêu trên, báo cáo của chính phủ cũng chỉ ra nhiều khó khăn thách thức, ổn định kinh tế vĩ mô còn tiềm ẩn rủi ro, áp lực lạm phát tỷ giá là vấn đề cần quan tâm.
Tốc độ tăng CPI bình quân 4 tháng tăng 3,93% so với cùng kỳ, gần cận dưới mục tiêu Quốc hội đề ra là 4 đến.
Tỷ giá dự báo tiếp tục chịu áp lực điều chỉnh do sức ép thị trường tài chính tiền tệ thế giới, làm tăng chi phí nhập khẩu hàng hóa, nguyên nhiên vật liệu, lãi vay nước ngoài của doanh nghiệp, tác động đến lạm phát trong nước.
Ủy ban Kinh tế đề nghị chính phủ nhận diện đầy đủ những kết quả đạt được và những tồn tại hạn chế của nền kinh tế, làm rõ nguyên nhân khách quan, nguyên nhân chủ quan.
Bài học kinh nghiệm để có giải pháp khắc phục.